Bảy đối tượng đánh bạc bằng hình thức ba cây vào chiều qua vừa bị công an huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương phát hiện bắt giữ.
Các đối tượng bị bắt quả tang khi đang đánh bạc dưới hình thức đánh ba cây ăn tiền tại khu vực thôn Dinh Trại Như, xã Bình Xuyên, huyện Bình Giang.
Cả bảy đối tượng đều trú tại xã Bình Xuyên, huyện Bình Giang, thu giữ trên chiếu bạc gần 3 triệu đồng và trên người các đối tượng gần 40 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương đã tạm giữ hình sự các đối tượng trên và tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, Tết Nguyên đán năm nay, lượng du khách đến với các điểm du lịch đảo tại tỉnh Khánh Hòa tăng đột biến so với năm trước.
Để bảo đảm an ninh trật tự an toàn giao thông, Phòng Cảnh sát giao thông Công an tỉnh Khánh Hòa đã tập trung thực hiện nhiều biện pháp trên các tuyến thủy nội địa, ghi nhận tại Vịnh Nha Trang.
Kiểm tra điều kiện của người lái tàu.
Kiểm tra số lượng khách theo quy định cũng như các thiết bị an toàn của phương tiện trước khi xuất bến.
Và trong thời điểm này, việc kiểm tra của cảnh sát giao thông đường thủy cũng kỹ hơn bình thường.
Ngoài kiểm tra mức độ an toàn, họ còn phối hợp với ban quản lý bến và bộ đội biên phòng nắm số lượng khách của từng chuyến tàu, nơi lưu trú, nơi đi tham quan của từng hành khách.
Đây là những biện pháp nhằm chủ động công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đội cảnh sát đường thủy vừa đảm bảo trật tự an toàn giao thông, vừa tiến hành công tác tuyên truyền, đặc biệt là công tác tuyên truyền phòng chống dịch đối với số du khách tham quan các tuyến biển đảo trên vịnh Nha Trang.
Tăng cường tối đa quân số cũng như phương tiện, tiến hành tuần tra kiểm soát tại các bến tàu du lịch trên vịnh Nha Trang cũng như là tuần tra lưu động trên các tuyến biển đảo vịnh Nha Trang. Trong.
đội cảnh sát đường thủy vừa đảm bảo cho tựa an toàn giao thông vừa tiến hành công tác tuyên truyền đặc biệt là công tác tuyên truyền phòng chống dịch đối với số du khách tham quan các tuyến miền đảo trên vịnh nha trang cũng như là toàn tra lưu động trên các tuyến miền đảo trên vịnh nha trang

đội cảnh sát đường thủy vừa đảm bảo cho tựa an toàn giao thông vừa tiến hành công tác tuyên truyền đặc biệt là công tác tuyên truyền phòng chống dịch đối với số du khách tham quan các tuyến miền đảo trên vịnh nha trang cũng như là toàn tra lưu động trên vịnh nha trang cũng như là toàn tra lưu động trên vịnh nha trang

đội cảnh sát đường thủy vừa đảm bảo cho tựa an toàn giao thông vừa tiến hành công tác tuyến miền đảo trên vịnh nha trang cũng như là toàn tra lưu động trên vịnh nha trang cũng như là toàn tra lưu động trên vịnh nha trang cũng như là toàn tra lưu động trên vịnh nha trang
Điều đáng nói trong vụ việc này là các đối tượng khi bị bắt giữ đều chưa đủ 18 tuổi.
Sau đối tượng bị bắt gồm Đào Duy Long, Trần Mạnh Thắng, Nguyễn Phụ Dũng, Phạm Huy Hoàng, Lưu Bá Dương và Nguyễn Minh Hiếu. Tất cả đều trú tại huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Trước đó vào tối ngày 11 tháng 1, sau đối tượng gặp nhau ở huyện An Lão, Hải Phòng, cùng bàn bạc thống nhất sử dụng xe máy đi về khu công nghiệp Đại An. Khi gặp bất kỳ ai đi một mình nơi đường vắng sẽ chặn lại cướp tài sản.
Khi các đối tượng về đến đường 394 thuộc địa phận xã Cẩm Đông, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương thì gặp anh Nguyễn Thúc Đạt điều khiển xe theo chiều ngược lại.
Thấy vậy các đối tượng đã quay xe đuổi, sau đó dùng chân tay và hung khí mang theo đánh anh Đạt rồi cướp một điện thoại di động. Nhóm này còn định cướp xe máy nhưng không giằng được chìa khóa.
Hiện công an huyện Cẩm Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 6 đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Vào ngày hôm nay, Công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng cho biết là đã bắt khẩn cấp hai đối tượng gồm Đào Văn Anh Tuấn và Đào Văn Lực Anh là hai anh em ruột đều trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về vụ trộm cắp tài sản trên xe ô tô.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận từ ngày 10 tháng 1 năm 2022 đến nay, hai anh em từ Biên Hòa Đồng Nai chạy xe đến địa bàn huyện Di Linh và huyện Đức Trọng tỉnh Lâm Đồng.
Quan sát những xe ô tô để bên đường không có người trông coi, các đối tượng sẽ cậy cửa để trộm cắp tài sản.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận trong thời gian trên chúng đã thực hiện 3 vụ cậy cửa xe ô tô để trộm cắp tài sản gồm giỏ sách, điện thoại và một số vật dụng khác.
Sau khi thực hiện các hành vi trộm cắp, chúng thuê khách sạn ngủ và bán đi điện thoại tại các cửa hàng lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt tạm giam 3 đối tượng gồm Tô Văn Nam, Vũ Văn Toàn và Vũ Văn Đức cùng trú tại tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra, tối ngày 17 tháng 8, Nam cùng 5 người bạn đến quán karaoke Hàm Hương ở xã Cư Ni, huyện Ia Ca để hát.
Đến khoảng giờ sáng hôm sau, nhóm của Nam ra về nhưng không đủ tiền thanh toán nên bị chủ quán đóng cổng và yêu cầu thanh toán đủ tiền mới cho về.
Trong lúc giữa hai bên đang to tiếng thì nhóm của Lý Anh Tú, trú tại xã Cư Ni xuất hiện. Tú đã yêu cầu Nam phải thanh toán đầy đủ tiền.
Tuy nhiên, Nam không đồng ý. Sau đó hai nhóm cãi vã và cầm kiếm, tuyếp sắt có gắn dao lao vào đánh nhau, chém nhau.
Hậu quả của trận hỗn chiến đã làm hai đối tượng cầm đầu là Tô Văn Nam và Lý Anh Tú bị nguy kịch nhưng được đưa đi cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Trong đó Nam bị thương tích 35%, còn Tú bị thương tích 39%.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đã khởi tố 16 đối tượng về hành vi đua xe, lạng lách đánh võng, gây mất trật tự công cộng.
Nhóm đối tượng có độ tuổi từ 16 đến 19 tuổi tụ tập thành những đoàn đua xe gây náo loạn đường phố.
Các đối tượng này thường phóng xe với tốc độ lên đến 80, 90 km một giờ, rú ga, bấm còi inh ỏi, lạng lách đánh võng, gây nguy hiểm cho người đi đường và mất trật tự công cộng.
Khi thấy lực lượng chức năng thì các đối tượng này tìm cách bỏ chạy.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre cho biết đang tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Thanh Hải, trú tại xã Thành Thới B, huyện Mỏ Cày Nam.
Hải là nghi phạm trong vụ án cướp tài sản xảy ra vào rạng sáng ngày 29 tháng 1 năm 2022 tại xã Quế Sơn, huyện Châu Thành.
Tại cơ quan công an, Hải khai nhận làm chung công ty ở khu công nghiệp Giao Long với chị Trần Thị Huyền Trâm.
Biết chị Trâm có xe mô tô đắt tiền nên đối tượng nảy sinh ý định cướp xe.
Dạng sáng ngày 29 tháng 1, Hải điện thoại cho chị Trâm nhờ đưa về nhà trọ.
Khi cả hai đến khu vực ấp Quới Lợi, xã Quới Sơn, đối tượng cầm cục đá đập tới tấp vào đầu chị Trâm, làm nạn nhân ngã gục, sau đó cướp xe mô tô chạy về nhà trọ cất giấu.
Nhận được tin báo của bị hại, công an huyện Châu Thành đã khẩn trương xác minh điều tra.
Đến 17 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã bắt được Nguyễn Thanh Hải cùng tang vật.
Riêng chị Trâm được mọi người đưa đi cấp cứu, hiện sức khỏe đã ổn định.
Hàng chục đối tượng bay lắc tại cơ sở karaoke Goship thuộc địa bàn phường 5 thành phố Cà Mau vừa bị công an tỉnh Cà Mau phối hợp cùng với các lực lượng chức năng phát hiện.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra phát hiện tại một số phòng có nhiều đĩa nhựa, túi ni lông nhỏ đã sử dụng.
Bên trong có chất bột màu trắng nghi vấn là ma túy.
Tại phòng số 15, lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện một gói và ba viên nén nghi là ma túy.
Tiến hành test nhanh, trong số 97 người liên quan, có 68 trên 97 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã mời các đối tượng trên về công an thành phố Cà Mau để tiếp tục điều tra xử lý.
Được biết cơ sở kinh doanh karaoke Goship là một trong những cơ sở karaoke lớn tại địa bàn thành phố Cà Mau.
Và đã từng bị các lực lượng công an Cà Mau kiểm tra xử lý vì có liên quan đến việc khách sử dụng.
cơ sở kinh doanh karaoke gorship là một trong những cơ sở kinh doanh karaoke lớn tại địa bàn thành phố cà mau

cơ sở kinh doanh karaoke gorship là một trong những cơ sở kinh doanh karaoke lớn tại địa bàn thành phố cà mau

cơ sở kinh doanh karaoke gorship là một trong những cơ sở kinh doanh karaoke lớn tại địa bàn thành phố cà mau
và đã từng bị các lực lượng công an thành phố cà mau kiểm tra xử lý vì có liên quan đến việc khách xử lý vì có liên quan đến việc khách xử lý
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Ngọc Tuyền, sinh năm 1994, trú tại huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Tuyền là đối tượng cầm đầu trong đường dây buôn bán người từ Việt Nam qua Campuchia, vừa bị công an tỉnh Đồng Nai triệt xóa vào ngày 4 tháng 1 năm 2022.
Đối tượng Nguyễn Ngọc Tuyền bị bắt giữ khi vừa từ Campuchia về quê ăn Tết và đang trên đường đi mua xe ô tô.
Khám xét nơi ở của đối tượng, cơ quan công an đã thu giữ một số tài liệu liên quan đến đường dây mua bán người nói trên.
Hiện đối tượng Tuyền đã được di lý về Đồng Nai để tiếp tục điều tra.
Trước đó ngày 19 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam các đối tượng.
Gồm Nguyễn Tiến Dũng, Lộc Thị Luân để tiếp tục điều tra về hành vi buôn bán người.
Đối tượng Ngô Nguyễn Đông Khoa bị khởi tố về hành vi tổ chức môi giới đưa người xuất cảnh trái phép.
Chỉ tính riêng từ đầu tháng 12 đến 29 tháng 12 năm 2021, các đối tượng đã cấu kết.
Dụ dỗ hơn chục nạn nhân là.
Phụ nữ Việt Nam bán cho một số đối tượng ở Campuchia để phục vụ khách tại các cơ sở karaoke, massage trá hình.
Các nạn nhân muốn trở về Việt Nam phải chi số tiền từ 100 triệu đồng đến 150 triệu đồng một người.
Từ tin báo có một tử thi đang trong giai đoạn phân hủy.
Nạn nhân được xác định là chị Trần Thị Lụa, trú tại huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định, tử vong tại phòng trọ.
Ở đội 4 khu phố An Bình, phường An Tảo, thành phố Hưng Yên.
Công an tỉnh Hưng Yên đã khẩn trương điều tra và bắt giữ được hung thủ giết người.
Đối tượng gây án là Vũ Văn Tuất, chú tại huyện Chiêm Hóa của tỉnh Tuyên Quang.
Khi đang trốn tại thôn Hội, xã Cổ Bi, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Vào tối ngày 24 tháng 1 năm 2022, Tuất đến phòng trọ của chị Lụa chơi và ngủ lại.
Đến khoảng 4 giờ ngày 25 tháng 1 năm 2022, khi chị Lụa đang ngủ.
Tuất đã dùng tay bóp cổ cho đến khi chị Lụa không cử động nữa.
Sau đó Tuất tháo hai chiếc nhẫn, một đôi bông tai bằng kim loại màu vàng chị Lụa đang đeo trên người.
Tiếp đó lục xoát trong phòng chị Lụa lấy một điện thoại di động, một sạc điện thoại.
Hai dây chuyền và một lắc tay đều bằng kim loại màu vàng.
Được biết, Tuất từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Chỉ với một cờ lê và hai tuốc nơ vít, một đối tượng đã dễ dàng phá khóa.
Đột nhập nhiều nhà dân để trộm cắp và đặc biệt chỉ chọn trộm tiền mặt và vàng trang sức.
Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Nguyễn Hùng Cường.
Trú tại huyện Phước Sơn của tỉnh Quảng Nam là thủ phạm gây ra hàng loạt các vụ trộm cắp tài sản nói trên.
Theo cáo trạng, Cường vốn làm nghề sửa xe máy nhưng mê chơi bời dẫn đến nợ nần.
Từ tháng 10 năm 2020 đến tháng 3 năm 2021, bằng thủ đoạn dùng xe máy rảo qua nhiều tuyến đường khu dân cư.
Thấy nhà dân vắng chủ hoặc sơ hở thì Cường đã lẻn vào phá khóa trộm cắp tài sản.
Điển hình là vụ trộm tại một nhà dân trên địa bàn quận Thanh Khê.
Cường đã đột nhập đục kết sắt.
Lấy đi 4 cây vàng và nhiều trang sức bằng vàng giá trị gần 500 triệu đồng.
Số tài sản trộm cắp được Cường bán đi và nạp tiền vào các tài khoản game online.
Tính đến thời điểm bị bắt, Cường đã gây ra 17 vụ trộm cắp đột nhập tại nhiều quận trên địa bàn thành phố.
Giá trị tài sản ước tính gần 1 tỷ đồng.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Nguyễn Hùng Cường 13 năm 6 tháng tù về tội trộm cắp tài sản.
Với hành vi buôn lậu, ba đối tượng gồm Nguyễn Hoàng Hiếu.
Trần Quốc Tuấn cùng chú tại xã Long Thuận, huyện Bến Cầu và Trần Kim Ngọc chú tại ấp Tân Thới 2.
Xã Tân Hiệp, huyện Hóc Môn, tp hcm đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế buôn lậu công an tỉnh Tây Ninh tiến hành khởi tố vụ án và bắt tạm giam.
Tổng số tăng vật cơ quan công an tạm giữ trước đó gồm 54 kg vàng thỏi, 2 kg vàng nữ trang.
Chỉ vàng và 1,2 tỷ đồng do ba đối tượng Đào Mạnh Cường, Trần Thị Ánh Loan, Trần Châu Chánh Trực vận chuyển và cất giấu.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Tuấn tại ngã Tắc, xã Long Thuận, huyện Bến Cầu.
Bước đầu làm việc, xác định ba đối tượng Hiếu, Ngọc và Tuấn móc nối với người Campuchia chưa rõ lai lịch, mua vàng tại Campuchia.
Với số lượng lớn mà giá rẻ hơn ở Việt Nam, sau đó thuê người vận chuyển đến khu vực biên giới để Hiếu, Ngọc Tuấn mang về.
Đổi vàng đem đến tp hcm.
Thưa quý vị, càng về những ngày cuối năm, tình hình vận chuyển hàng cấm trên khu vực biên giới của tỉnh Bình Phước.
Càng có những diễn biến phức tạp, đặc biệt là hoạt động vận chuyển pháo nổ.
Trước tình hình trên, thì Công an tỉnh Bình Phước đã liên tục phát hiện, ngăn chặn, bắt giữ nhiều vụ vận chuyển pháo nổ vào nội địa.
Phạm Thanh Vinh, Hồ Hạnh, Trần Xuân Hùng, Nguyễn Thành Hợp cùng chú xã Phước Thái, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị công an tỉnh Bình Phước bắt giữ cùng 400 kg pháo trên chiếc xe bán tải khi đang lưu thông trên địa bàn thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Các đối tượng khai nhận đã mua số pháo trên tại tỉnh Bình Phước, vận chuyển về tỉnh Đồng Nai tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Chỉ tính từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 đến thời điểm này, riêng công an huyện biên giới Bù Đốp, tỉnh Bình Phước đã phát hiện 22 vụ.
Đối tượng buôn bán vận chuyển hàng cấm, đã khởi tố 15 vụ, 22 bị can về tội buôn bán vận chuyển hàng cấm.
Chủ yếu là pháo nổ, thuốc lá ngoại, bắt tạm giam 9 đối tượng để phục vụ công tác điều tra. Theo thông lệ hàng năm thì cái dịp Tết.
Các đối tượng lợi dụng cái địa bàn biên giới để hoạt động tội phạm thì công an huyện đã chủ động triển khai tất cả các biện pháp nghiệp vụ đối với công an các xã cũng như các đội nghiệp vụ, công tác nắm tình hình cũng như là nắm các cái đối tượng trọng điểm trong các loại đối tượng, đặc biệt là các đối tượng lợi dụng cái địa bàn biên giới để hoạt động tội phạm. Công an huyện Bù Đốp đã thu giữ gần 1 tấn pháo, 3.690 bao thuốc lá ngoại, 120 lít thuốc diệt cỏ, tạm giữ 7 xe ô tô, 14 xe mô tô các loại.
Hầu hết xe ô tô bị bắt đều là xe các đối tượng thuê mướn đi chở hàng.
Đây là chiêu bài của các đối tượng để tránh việc bị tịch thu phương tiện khi vận chuyển hàng cấm bị các cơ quan chức năng phát hiện bắt giữ.
Các đối tượng này là chủ yếu ở địa phương khác tới như Bình Dương, Đồng Nai, Lâm Đồng và cũng có một số ít là các cái đối tượng ở địa phương.
Các đối tượng ở địa phương này trực tiếp đi mua pháo ở bên biên giới Campuchia về Việt Nam, sau đó cấu kết với các đối tượng ở các tỉnh khác để mua bán vận chuyển.
Quyết tâm đảm bảo an ninh trật tự, ngăn chặn hiệu quả hoạt động buôn bán hàng cấm để người dân vùng biên đón một mùa xuân bình yên.
Khi màn đêm buông xuống, mọi người đều trở về nhà.
Các cán bộ chiến sĩ công an lại thầm lặng lên đường, bảo vệ sự bình yên cho các thôn, tuyến đường biên cương vì một mùa xuân bình yên.